Đến với những nội dung khác, thông tin từ Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an Tp Hcm.
Trên địa bàn quận 5 vừa xảy ra đám cháy khiến hai người thiệt mạng.
Thông tin ban đầu vào khoảng 7 giờ sáng nay, đám cháy xảy ra tại căn nhà kết hợp cho thuê phòng trọ.
Có địa chỉ số 9/2 đường Mạn Thiên Tích, phường 11, quận 5.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã điều động 3 xe chữa cháy cùng 14 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Và đến 7 giờ 20 phút đám cháy được khống chế dập tắt hoàn toàn.
Lực lượng chức năng đã tìm thấy hai thi thể chưa rõ danh tính.
Đám cháy đã thiêu dụi một phần diện tích căn nhà cùng vật dụng sinh hoạt gia đình.
Các lực lượng chức năng đang điều tra nguyên nhân của vụ cháy.